Theo thống kê của Bộ Y tế, có đến 90% phụ nữ Việt Nam mắc các bệnh liên quan đến phụ khoa.
Số liệu các ca mắc bệnh phụ khoa mỗi năm cũng tăng từ 15% đến 27%.
Đáng nói là hầu hết các chị em không biết rằng mình đã bị viêm nhiễm phụ khoa.
Và còn có tâm lý chủ quan, không coi trọng việc điều trị sớm.
Bệnh tiến triển nặng ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, khiến chị em luôn cảm thấy khó chịu ở vùng kín.
Làm giảm sút chất lượng đời sống và có thể gây mất khả năng sinh sản.
Trong số các bệnh phụ khoa thường gặp ở nữ giới thì viêm âm đạo là phổ biến nhất.
Viêm âm đạo là viêm nhiễm trùng hoặc không nhiễm trùng của niêm mạc âm đạo.
Đôi khi có viêm âm hộ, triệu chứng bao gồm ra khí hư, kích ứng, ngứa và ban đỏ.
Nguyên nhân thường do sự mất cân bằng của vi khuẩn âm đạo hoặc bị nhiễm trùng.
Ngoài ra, tình trạng giảm nồng độ estrogen sau mãn kinh cũng có thể gây ra viêm âm đạo.
Cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Diêm Thị Thanh Thủy.
Trưởng khoa khám sản tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội để hiểu rõ hơn về căn bệnh này. Chúng ta cũng biết cái đường sinh dục ấy, thì nó lại nằm ở giữa một cái khu vực, bên dưới là đường phân, bên trên là đường tiểu. Đâm ra là ở giữa một cái phần như thế nên nó rất dễ bị viêm nhiễm. Thứ hai nữa là cái phần sinh dục của chúng ta nó là một cái ống, nó là một cái ống rỗng, ống cơ rỗng mà trong đấy nó có cái niêm mạc của nó có một cái môi trường rất là đặc biệt. Thế khi nào mà để chống nhiễm khuẩn, nếu như mình có một cái chế độ ăn hoặc có một cái gì đấy làm thay đổi cái
Của nó thì nó sẽ làm bị viêm. Có nghĩa là cơ thể mình tự bị viêm chứ không phải từ bên ngoài vào.
Nên là chúng ta viêm nhiễm thì nó có thể gặp nhiều phần.
Một là chúng ta có thể là bị tác nhân từ bên ngoài vào.
Hai là bắt đầu chính từ cơ thể chúng ta, từ trong viêm da.
Chúng ta cũng biết cái âm đạo của chúng ta ấy là nó có một cái hệ thống vi sinh vật rất là phong phú.
Thế mà ngoài nó có những cái vi khuẩn có lợi như ví dụ lactobacilli chẳng hạn.
Là vi sinh vật có lợi thì nó có những cái vi sinh vật mà.
Ký sinh thường trú ở đấy, ví dụ như nấm này, các liên cầu.
Rồi rất nhiều các loại vi khuẩn gram âm, gram dương.
Thế bình thường ấy thì nó nằm im, nó không có gây bệnh gì cả.
Nhưng khi chúng ta có một cái gì đấy biến đổi bất thường.
Làm cho cái môi trường nó thuận lợi thì những cái vi khuẩn có hại đấy.
Nó tự bùng lên, nó phát triển và nó gây viêm.
Vì thế nên người phụ nữ có thể là có cái tác nhận từ bên ngoài.
Có thể tác dụng chính từ trong âm đạo ra.
Hiện nay thì cái tuổi vị thành niên các cháu là quan hệ tình dục khá là sớm.
Thế vì khi quan hệ tình dục sớm thì có quan trọng nhất là các cháu không biết cách bảo vệ. Đấy.
Vì thế nên hay chúng ta hay các cháu hay bị lây các bệnh qua đường tình dục.
Nhưng mà có một cái bệnh mà bây giờ đáng báo động ấy, là không bởi vì các cháu quan hệ tình dục.
Mà vì là cái lối sống, vì cách ăn uống, vì cách sinh hoạt.
Nó làm thay đổi cái môi trường âm đạo mà các cháu bị viêm âm đạo.
Chính là bị hay bị nhất là nấm đấy, do cái chế độ sinh hoạt của các cháu mà tạo ra nữa.
Những dấu hiệu cảnh báo âm đạo đang bị viêm như thay đổi màu sắc.
Mùi hoặc lượng dịch tiết ra từ âm đạo, dịch màu vàng hoặc trắng đục.
Có mùi hôi, ra rất nhiều, ngứa hoặc kích ứng âm đạo, đau khi giao hợp.
Rát buốt mỗi lần đi tiểu, chảy máu âm đạo nhẹ. Viêm âm đạo là cái bệnh hay gặp nhất của phụ nữ, hay gặp nhất của phụ nữ này là nói đến viêm âm đạo thì việc đầu tiên chúng ta phải cảm nhận đầu tiên là da khí hư đã. Đấy, da khí hư, mấy người phụ nữ mà khi mà có chúng ta thực ra người cho phụ nữ người ta tự cảm nhận, người ta đi khám mà. Khi nào bệnh nhân
Tôi bao giờ bác sĩ hướng dẫn này, có thứ nhất là mình thấy ra khí hư.
Bình thường âm đạo người phụ nữ vẫn ra một cái loại khí hư nó hơi trắng đục.
Mà nó có hơi mùi hăng hắc, nó không có cái mùi bất thường.
Nếu như người phụ nữ mà thấy nó ra cái khí hư mà có màu.
Ví dụ như màu xanh hoặc màu vàng hoặc màu nâu.
Mà lại có thêm có mùi nữa, có mùi hôi, mùi khản hoặc cái nào. Thứ hai nữa.
Là có cái cảm giác ngứa rát này, rồi là kích thích, rồi đau ở dưới cái vùng kín ấy.
Thì đấy là chúng ta biểu hiện để là chúng ta bị viêm đạo.
Có nghĩa ngoài cái chuyện khí hư thì cái chuyện đấy nữa là chúng ta sẽ cảm giác như là nó ngứa rát này, đau rát này.
Và có một cái triệu chứng mà bây giờ phụ nữ rất là nhiều người người ta đến khám.
Không bởi vì người ta làm sao mà người ta bảo tự nhiên cháu thấy quan hệ nó khô.
Mà nó rát lắm cô ạ, thì cháu đi khám.
Vì thế nên là có bởi vì như này này, thực ra ấy, cái người có những người phụ nữ, có những người người ta rất nhạy cảm.
Người ta hơi một tí người ta đã biết rồi, người ta đi khám rồi.
Nhưng có những người thì lại cái độ nhạy cảm của người ta kém.
Người ta không có cảm giác gì cả, chỉ khi nào người ta thấy là.
khi người ta quan hệ tình dục thì người ta không có cảm giác gì cả
Nó khô hơn, nó đau rát hơn.
Thế thì người ta đi khám thôi và lúc đấy thì đã viêm vô cùng rồi.
Viêm âm đạo nếu không được loại bỏ từ sớm và đúng cách.
Sẽ dẫn đến những triệu chứng nguy hiểm như tăng nguy cơ viêm nhiễm âm đạo mạn tính.
Ung thư cổ tử cung, sảy thai, sinh non, vỡ ối sớm, viêm màng ối.
Lây nấm và truyền bệnh phụ khoa sang cho em bé.
Bộ phận sinh dục của mình là một cái bộ phận duy nhất trong cơ thể.
Nó nối thông từ môi trường vào trong ổ bụng ấy. Đấy.
Nên khi mà chúng ta viêm ở bên ngoài ấy,
Thì nó đi lan vào trong từ âm hộ, âm đạo đến cổ tử cung.
Vào qua buồng tử cung, qua vòi trứng và thẳng trong ổ bụng.
Vì thế nên là những người mà người ta bị viêm nhiễm nặng ấy.
Là nhiều khi người ta viêm mủ phần phụ ấy, là nhiều khi người ta viêm phúc mạc cả ổ bụng luôn.
Bác Thủy đã từng mổ một bác ấy gọi là viêm mủ ổ, viêm ổ mủ trong vòi trứng ấy.
Mà khi mình mổ vào cái là thủng ruột luôn.
Tại vì cái mủ nó vào hết cả bụng này này, thế là nó làm viêm hết cả bụng.
Thế mình mở vào cái thì là cái ruột nó dính vào đấy.
Mình gỡ dây ruột cái là nó cứ thủng từng lỗ từng lỗ.
Mà sau phải cắt đoạn ruột.
Bởi vì là họ viêm nhiễm nhiều. Và.
Sau đây là những lưu ý của bác sĩ Diêm Thị Thanh Thủy về các biện pháp phòng tránh bệnh phụ khoa.
Thì cũng có như bác sĩ Thủy nói đấy, có nghĩa là viêm nhiễm âm đạo nó có hai loại.
Một là mình nhiễm lây nhiễm chuyển từ bên ngoài vào.
Thì ít thôi, không nhiều đâu, bệnh lây truyền qua đường tình dục không nhiều đâu cả nhà.
Mà chủ yếu viêm nhiễm âm đạo là tại âm đạo.
Là tại vì làm sao?
Cái môi trường âm đạo của chúng ta nó rất axit, nó từ 3,8 đến 4,2 thôi.
Mà máu của chúng ta đang là khoảng 7,6.
Nghĩa là cái môi trường âm đạo rất axit.
Cái môi trường âm đạo axit để làm gì? Để cho vi khuẩn không phát triển.
Các vi khuẩn có hại là không thể phát triển được.
Bình thường các vi khuẩn có hại cư trú ở âm đạo nằm im dưới cái môi trường axit là 3,8 4,2 đấy.
Nhưng mà nếu như mình có một cái thay đổi gì đấy trong cơ thể.
Ví dụ mình ăn uống này rồi uống thuốc các thứ.
Thì nó làm cho môi trường nó có thể axit quá, nó xuống dưới 4, dưới 3,8.
Thì nó sẽ bị nấm.
Còn nếu ví dụ nó kiềm quá, nó lên tận 5 6.
Thì nó sẽ bị trùng roi, nó bị các loại vi khuẩn khác. Đấy.
Vì thế nên là cái chuyện mà cái môi trường pH của âm đạo của chúng ta.
Thì chúng ta làm thế nào để chúng ta kiểm soát?
Cái môi trường pH âm đạo đấy.
Thì chỉ bằng chế độ ăn thôi.
Chế độ ăn uống sinh hoạt thôi cả nhà.
Thứ nhất là bây giờ làm sao chúng ta viêm rất nhiều.
Chúng ta ăn nhiều ngọt quá, ăn nhiều đường quá.
Ăn nhiều hoa quả ngọt quá.
Vì thế là cái môi trường chúng ta biết rồi, môi trường.
Cái môi trường axit của âm đạo ấy.
Nó muốn axit được ấy là nó phải nhờ một cái con vi khuẩn có lợi là Lactobacilli ấy.
Nó chuyển hóa cái đường.
Nó tạo ra cái môi trường axit lactic.
Tức làm cho môi trường âm đạo axit đấy.
Chúng ta ăn quá nhiều đường.
Thế là nó chuyển nó quá nhiều.
Môi trường axit nó axit lactic nó tiết ra quá nhiều.
Thế là nó tăng lên.
Thì là nó nấm thôi.
Vì thế là ai, bất cứ ai đến khám bác sĩ Thủy thì.
Nhiều khi tôi khám tôi lại không, nhiều khi tôi không quá cho thuốc đâu.
Nhiều khi có những bệnh nhân tôi cũng chẳng cho thuốc.
Mà tôi chỉ làm sạch xong rồi tôi về tôi hướng dẫn một chế độ ăn là xong thôi.
Bởi vì là nếu các bạn ăn cân bằng.
Ăn đúng, ăn sạch.
Mà ăn để cho đừng có.
Mà nói thật bây giờ chúng ta ăn thừa đến mức độ mà chúng ta làm hỏng hết cả người chúng ta.
Chứ không phải nói chuyện là chỉ là thay đổi môi trường âm đạo đâu.
Vì thế nên là cái việc mà chúng ta ăn uống healthy đấy.
Có nghĩa là ăn uống mạnh, lành mạnh.
Cũng là một cái cách rất tốt để chúng ta phòng chống cái viêm nhiễm âm đạo.
Và một trong những điều nữa là cái chuyện là chúng ta luyện tập.
Khi chúng ta vận động này.
Mạch máu lưu thông và các cái phần trong bụng này chúng ta nó cũng lưu thông này sạch sẽ.
Đấy cũng là một cái cách để chúng ta phòng viêm nhiễm.
Bởi vì các bạn trẻ bây giờ thì.
Mặc thì mặc rất chật mà ngồi trong nhà suốt ngày.
Trong điều hòa suốt ngày, không hề tiếp xúc một cái gì cả.
Ăn thì ăn cái chế độ ăn bất cân đối.
Vì thế bây giờ lớp trẻ viêm nhiễm âm đạo rất nhiều.
Mặc dù là chưa hề có quan hệ tình dục đã viêm rồi.
Thế cứ đổi tại là.
Nên khi có gì thì cứ đổ tại viêm tại cũng không phải đâu.
tại chính bản thân cái cách sinh hoạt của chúng ta là nó không phù hợp